Thời gian gần đây, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai liên tục nhận được tin tố giác về việc người thân bị lừa bán sang nước ngoài, nhiều nhất là Trung Quốc.
Trước tình hình này, cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, qua đó đã giải cứu nhiều trường hợp.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Mặc dù đã được lực lượng giải cứu thành công đưa về quê nhà tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai từ 7 ngày nay.
Nhưng chị L vẫn chưa hết hoảng sợ khi kể về quá trình bị lừa bán sang làm vợ một người đàn ông Trung Quốc ở tỉnh Hà Nam.
Theo chị L, giữa năm 2015, tình cờ chị gặp một người lạ khi đi xe buýt từ huyện Xuân Lộc lên tp Hồ Chí Minh.
Sau đó đã bị người này rụ rỗ bán chị sang Trung Quốc.
Cái chị đó cùng trên chuyến xe thì chị có hỏi xin số điện thoại em và nói chuyện được một vài lần thì chị hẹn em và đưa em đi sang bên đó. Thì bảo là đi sang bên đó đi làm công việc ở bên đó thôi, thì nói là mức lương thì từ 15 triệu. Nên là em đi theo chị đó ra đến Móng Cái thì chị đưa em qua một con sông.
Qua bên đó người bên Trung Quốc tự đón em và chị quay về lại. Qua.
Em qua đến Sơn Đông, Sơn Tung thì em ở đó 2 tuần thì đưa em qua tỉnh Hà Nam.
Đưa em qua tỉnh Hà Nam thì em ở đó cũng gần một tháng nữa, thì lúc đó là em mới bị đưa về làm vợ người ta.
Chị L chỉ là một trong nhiều nạn nhân bị các đối tượng lừa bán sang Trung Quốc trong thời gian vừa qua ở Đồng Nai.
Theo cơ quan công an, chỉ tính riêng từ đầu năm 2018 đến nay.
Qua nhiều vụ đơn tố giác của người dân trên địa bàn.
Công an tỉnh đã phối hợp với Bộ Công an điều tra, giải cứu thành công 3 trường hợp.
Các đối tượng là nó dụ dỗ các nạn nhân đi qua nước ngoài.
Tập trung là chủ yếu là Trung Quốc để mà làm ăn có thu nhập cao.
Hoặc là dụ dỗ qua Trung Quốc lấy chồng sẽ được giàu sang sướng.
Cái thứ ba là qua Trung Quốc lấy chồng sẽ được là gia đình được hưởng một số tiền.
Sau khi mà lấy chồng được 1-2 tháng sẽ được trả về.
Cho nên là các nạn nhân đã nghe cái lời dụ dỗ như thế mà đã đi theo cái bọn buôn người.
Qua các vụ việc nêu trên, cơ quan công an khuyến cáo chị em phụ nữ cần cảnh giác.
Không nên nghe theo lời hứa hẹn sang Trung Quốc làm công việc nhẹ nhàng.
Có thu nhập cao hoặc lấy chồng được sung sướng của các đối tượng lạ.